Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt khung chính sách về bồi thường hỗ trợ tái định cư của dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai để hoàn thiện nội dung báo cáo và ký tờ trình của Chính phủ, báo cáo Quốc hội về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành là dự án đặc biệt quan trọng cấp quốc gia, có ý nghĩa to lớn đối với sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Giai đoạn 1 của dự án sẽ đầu tư một đường cất hạ cánh cùng các hạng mục phụ trợ đồng bộ với công suất 25 triệu khách một năm và 1,2 triệu tấn hàng hóa trên năm, dự kiến hoàn thành và đưa vào khai thác chậm nhất đến năm 2025.
Theo chủ trương đầu tư, mục tiêu trước mắt là khắc phục tình trạng quá tải của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, giữ vai trò là cảng hàng không quốc tế cửa ngõ lớn và quan trọng của quốc gia, hướng đến trở thành một trong những trung tâm trung chuyển vận tải hàng không tại khu vực Đông Nam Á.